xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Quốc Duy điều khiển xe máy từ phía sau giật túi xách của chị rồi tăng ga tẩu thoát. Nghe tiếng truy hô, người dân đã cùng lực lượng cảnh sát giao thông trên đường tuần tra truy đuổi bắt giữ đối tượng. Tại cơ quan công an, Duy khai nhận ngoài vụ cướp giật trên, Duy còn thực hiện trót lọt hai vụ cướp giật túi xách khác trên địa bàn thành phố Long Xuyên với số tiền là 64 triệu đồng. Quay rồi sao nữa? Liên quan đến vụ máy bay của hãng hàng không Vietjet Air gặp sự cố khi hạ cánh ở sân bay Buôn Ma Thuột.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có công văn yêu cầu Vietjet Air khắc phục sự cố và nâng cao an toàn hoạt động của đội tàu bay của hãng.
Chiều nay, Cục Hàng không Việt Nam đã đình chỉ tổ bay để phục vụ quá trình điều tra sự cố máy bay Vietjet bị mất bánh khi hạ cánh tại sân bay Buôn Ma Thuột.
Trước đó, tổ điều tra của Cục Hàng không đã thu giữ hộp đen của máy bay A321 bị sự cố khi hạ cánh tại sân bay Buôn Ma Thuột.
Cục Hàng không cùng chuyên gia Airbus.
Đang khẩn trương giải mã, phân tích dữ liệu hộp đen và mô phỏng hóa quá trình hạ cánh của máy bay để phục vụ điều tra.
Dự kiến sẽ xác định được nguyên nhân sự cố trong tuần tới.
Trước đó khoảng 23 giờ ngày 29 tháng 11, chuyến bay VJ 356 của công ty cổ phần hàng không Vietjet bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Buôn Ma Thuột đã gặp sự cố nghiêm trọng.
Hai bánh trước của máy bay đã bị mất trong quá trình hạ cánh.
Sau đó máy bay dừng lại an toàn trên đường cất hạ cánh tại sân bay Buôn Ma Thuột.
Toàn bộ 207 hành khách đã thoát hiểm an toàn.
Tuy nhiên có 6 hành khách bị chấn thương đã được đưa vào bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Trong đó có hai người bị gãy xương.
Đến nay, tất cả các hành khách đều đã xuất viện.
Sáng nay, một tàu chở dầu đã đâm vào cầu cảng của kho xăng dầu Pitech Hòa Hiệp ở khu vực biển Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Khiến nhiều trụ cầu cảng bị nứt sụp, có nguy cơ rò rỉ xăng dầu ra biển.
Khoảng 8 giờ sáng, khi chuẩn bị bơm dầu vào đường ống dẫn.
Từ khu vực cầu cảng nói trên vào kho xăng trên đất liền.
Tàu chở dầu đã đâm mạnh vào cầu cảng.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Đà Nẵng đã điều động nhân lực, vật lực.
Phối hợp với đồn biên phòng Hải Vân, công ty xăng dầu Pitech khẩn trương khắc phục sự cố.
Sau gần 4 tiếng khẩn trương, đến 12 giờ trưa nay các lực lượng đã khắc phục xong sự cố.
Nhiều trường hợp được hỗ trợ 100% chi phí khám chữa bệnh.
Quy định mới về tiền lương ngày nghỉ lễ Tết.
Không được tổ chức hội họp kết hợp với tham quan nghỉ mát là những chính sách mới có hiệu lực từ tháng 12.
Nhiều trường hợp được hưởng 100% chi phí khám chữa bệnh.
Nghị định 146/2018 có hiệu lực từ ngày 1 tháng.
Quy định hỗ trợ 100% chi phí khám chữa bệnh đối với người hoạt động cách mạng.
trước ngày một một một nghìn chín trăm bốn mươi năm đến khởi nghĩa tháng tám một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Năm 1945, mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người hưởng chính sách như thương binh.
Bệnh binh suy giảm khả năng lao động từ.
81% trở lên, trẻ em dưới 6 tuổi.
Quy định mới về tiền lương ngày nghỉ lễ, Tết.
nghị định một trăm bốn mươi tám hai nghìn mười tám có hiệu lực từ ngày mười năm tháng mười
Quy định tiền lương làm căn cứ để trả cho người lao động trong ngày nghỉ hàng năm.
Ngày nghỉ hàng năm tăng thêm theo thâm niên, ngày nghỉ lễ, Tết và ngày nghỉ việc riêng có hưởng lương.
Cụ thể trong những ngày nghỉ nêu trên, tiền lương được tính như sau.
Tiền lương theo hợp đồng lao động chia cho số ngày làm việc bình thường trong tháng.
Theo quy định của người sử dụng lao động.
Nhân với số ngày lao động nghỉ.
Không được tổ chức họp kết hợp tham quan nghỉ mát.
Có hiệu lực từ ngày 25 tháng 12.
Quyết định 45/2018 của Thủ tướng về chế độ họp trong hoạt động quản lý, điều hành của cơ quan.
Thuộc hệ thống hành chính nhà nước là quy định 5 trường hợp không tổ chức họp.
Trong đó có họp kết hợp với tham quan, giao lưu, nghỉ mát.
Hoặc dùng hình thức họp để tổ chức vui chơi, giải trí cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Họp giải quyết các công việc thường xuyên trong tình hình có.
Thiên tai hoặc tình trạng khẩn cấp.
Họp giải quyết công việc đã được phân quyền, phân cấp, ủy quyền cho thủ trưởng cơ quan hành chính cấp dưới giải quyết.
Ngày mai mùng 2 tháng 12, trận bán kết lượt đi giữa đội tuyển Việt Nam và Philippines sẽ được diễn ra.
Để đáp ứng nhu cầu của người hâm mộ thì đã có tour thiết kế riêng cho các cổ động viên Việt Nam tới Philippines.
Để cổ vũ cho đội nhà.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại thì các công ty lữ hành nhận định.
Số lượng khách đặt tour đợt này so với những lần thi đấu trước.
Của đội tuyển Việt Nam tại các nước bạn có xu hướng giảm.
Để giải thích cho vấn đề này thì mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của phóng viên thời sự chúng tôi vừa ghi nhận.
Hanotour là một trong những đơn vị lữ hành liên kết với Vietnam Airlines.
Để phục vụ cổ động viên Việt Nam sang Philippines cổ vũ cho đội nhà.
Tuy nhiên, theo đơn vị này, so với các giải bóng trước của tuyển Việt Nam đá trên sân khách.
Thì số lượng khách có vẻ giảm hơn hẳn.
Nhu cầu của khách hàng so với hai cái sự kiện lớn trước là giải U23 châu Á.
Và ASEAN thì tôi nhận thấy rằng.
Là cái lượng khách đợt này nó giảm đi khá là nhiều.
Lý do là bởi vì hiện tại thì như các bạn biết rằng là.
Thể lệ thi đấu của AFF Cup là chúng ta sẽ thi đấu hai vòng lượt đi và lượt về.
Thế chính vì vậy mà cái nhu cầu mà đợt này nó bị giảm đi rõ rệt.
Với lịch trình 2 ngày một đêm.
Bao gồm ăn ở, du lịch và xem trận bán kết.
Khách sẽ phải trả từ 16,9 triệu đồng.
Đến 23,5 triệu đồng trên người.
Xuất phát từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các hãng lữ hành cũng cho biết.
Khâu chuẩn bị không hề dễ dàng.
Bởi điểm đến là sân bay địa phương.
Không thường xuyên đón những chuyến bay thẳng như thế này.
Nên các dịch vụ mặt đất không được thông suốt.
Và với nhiều người hâm mộ.
Đến tận sân bạn trực tiếp cổ vũ cho đội nhà.
Thì rất tự hào.
Và mong muốn rằng đội tuyển sẽ không phụ lòng mong đợi của khán giả.
Cống hiến một trận cầu thật bắt mắt.
Khi mà mua tour sang đội tuyển Việt Nam ấy, để sang Philippines để xem bóng ấy, thì thật sự là rất là hào hứng và rất muốn là sang sân của bạn rồi xem đội tuyển Việt Nam thi đấu như thế nào, đá ra làm sao và nhất là Việt Nam vô địch, nên là càng thắng là càng rất là vui thôi và rất là hào hứng luôn. Còn với nhiều cổ động viên không tham dự cổ vũ trên sân bạn thì việc có được một tấm vé cổ vũ đội tuyển Việt Nam trên sân nhà vào ngày 6 tháng 12 lại có một cảm xúc rất riêng. Thực tế đối với mình thì cũng như tất cả các khán giả hâm mộ thôi.
Đi xem cái trận đấu của đội nhà tại cái sân khách ở bên Philippines. Thế nhưng mà cái sắp tới thì cũng có một cái trận đấu, trận đá lượt về ở sân nhà, thì khi đấy chúng.

và rất muốn sang sân của bạn
rồi xem đội tuyển việt nam thi đấu như thế nào
Đáng chú ý, khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay, một chiếc xe tải đang lưu thông trên tỉnh lộ 8 đoạn qua địa bàn huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh thì bất ngờ bị nổ lốp lao qua làn đường, tông sập hai nhà dân, tài xế kẹt trong cabin kêu cứu. Xe tải mang biển số 51C53315 lưu thông trên tỉnh lộ 8 theo hướng từ cầu Phú Cường về quốc lộ 22. Khi qua cầu vượt Củ Chi.

và rất là hào hứng luôn
còn với nhiều cổ động viên không tham dự
cổ vụ trên sân bạn thì việc có được
một tấm vé cổ vụ đội tuyển việt nam trên sân nhà
vào ngày sáu tháng mười hai lại có một cảm xúc rất riêng
Y tế hiện ước tính có giá từ 400 đến 500 đô la Mỹ mỗi kg. Mình theo thống kê và rất là nhiều người đồng ý cái thống kê đó là chúng ta có khoảng 320 triệu tấn phụ phẩm tôm. Chúng ta chỉ mới sử dụng được một phần trong đó và ngoài ra cái phần mà sử dụng được thì.
Thiếu những cái công nghệ để tinh sạch, để có thể chiết xuất.

Trung bình mỗi năm, khoảng hơn 1 triệu tấn phụ phẩm thủy sản đang đem về cho Việt Nam từ 4 đến 5 tỷ đô la Mỹ. Nguyên nhân.
tại sân khách ở bên philippines
Rất nhiều những khía cạnh mà chúng ta.
Biết là khoa học công nghệ bây giờ đang phát triển rất là nhanh. Thế thì một mặt chúng ta tạo cơ hội để cho các cái.
Có thể tiếp cận được những nền khoa học công nghệ.
Ta đã sử dụng coi như là có rất nhiều những cái công nghệ để chế biến những cái phụ phẩm.
Mặt khác thì về phía trong nước thì bây giờ là các cái.
chúng ta cũng có thể hoàn toàn
Phát triển cái khoa học công nghệ tiên tiến mới nhất để sử dụng một cách hiệu quả các cái phụ phẩm từ ngành chế biến thủy sản. Phụ phẩm thủy sản là tài nguyên, không phải phế liệu.
Tỷ lệ xử lý phụ phẩm càng cao thì giá trị kinh tế mang lại càng nhiều và cũng góp phần giảm thiểu các chất thải nguy hại từ ngành thủy sản ra môi trường. Để tận dụng tốt nguồn phụ phẩm này, không chỉ các.

Văn hóa Cổng Chiêng Tây Nguyên năm 2018. Tới dự có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị.
dù đội tuyển việt nam có thi đấu ở đâu cũng vậy
người hâm mộ vẫn luôn của vua hết bình

nhịp sóng hai mươi bốn trên bảy

xương cá đầu tôm xương cá hiện nay
chủ yếu chỉ được tái chế biến
cho công nghiệp thức ăn trăn nuôi
bỏ ngỏ nhiều cơ hội kinh tế
làm sao để nâng cao giá trị
của phụ phẩm thủy sản
Kon Tum, đồng thời đang hoàn thiện.
sau những tin vắng trong ngày
Cho lực lượng công an xã khi về nhận công tác. Phát biểu tại buổi.
và phụ phẩm thức ăn trăn nuôi
có thể nghe trả lời